Ngay trước thềm hội nghị cấp cao Campuchia Lào Việt Nam lần thứ 9 tại tỉnh Siem Reap, Campuchia.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với ngài Samdech Techo Hun Sen.
Thủ tướng Vương quốc Campuchia, nước chủ nhà của hội nghị lần này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng rằng hội nghị sẽ thành công và góp phần quan trọng tăng cường hợp tác.
Giữa ba nước Campuchia, Lào và Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn mong muốn.
Củng cố và phát triển quan hệ với Campuchia theo phương châm láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Thủ tướng Hun Sen cũng khẳng định chủ trương của chính phủ Campuchia tăng cường và củng cố mối quan hệ.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Campuchia và Việt Nam.
Hai thủ tướng đã trao đổi toàn diện các vấn đề trong quan hệ hai nước.
Hai thủ tướng bày tỏ mong muốn sớm hoàn thành phân giới cắm mốc để xây dựng đường biên giới hòa bình.
Hữu nghị, ổn định và phát triển giữa hai nước, tạo điều kiện cho phát triển kinh tế vùng biên.
Cũng như thúc đẩy giao lưu nhân dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị chính phủ Campuchia, Thủ tướng Hun Sen tiếp tục tạo điều kiện.
Thuận lợi để người dân Campuchia gốc Việt Nam được ổn định đời sống pháp lý.
Kinh tế, góp phần vào việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước Campuchia.